Tục quán triệt phân cấp từ thành phố đến cấp cơ sở với nguyên tắc 4 tại chỗ, chủ động triển khai công tác phòng chống dịch gắn với trách nhiệm người đứng đầu chính quyền các cấp, ra soát, chuẩn bị sẵn sàng các phương án phòng chống dịch bệnh đồng bộ, hiệu quả, đảm bảo không để bị động bất ngờ trong mọi tình huống. Tăng cường hiệu quả hoạt động của các trạm y tế và trạm y tế lưu động.
Tổ hỗ trợ chăm sóc theo dõi F tại nhà và nhất là địa bàn có mật độ dân cư cao.
Đối với trẻ em, phụ nữ có thai đang được theo dõi điều trị, cách ly tại nhà.
Phải được theo dõi sát kịp thời, phát hiện các trường hợp có dấu hiệu chuyển nặng để chuyển viện.
Chuyển tuyến kịp thời theo hướng dẫn phân luồng, tiếp nhận điều trị người bệnh COVID-19.
Đẩy mạnh và thần tốc hơn nữa việc tổ chức tiêm vaccine mũi thứ ba cho người từ 18 tuổi trở lên.
Tiêm vét mũi thứ hai cho trẻ em từ 12 đến dưới 17 tuổi, hoàn thành tốt chiến dịch tiêm chủng mùa xuân năm 2021.
Theo chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ với phương châm đi từng ngõ, gõ từng nhà, ra từng đối tượng.
Và tiêm chủng vừa là quyền lợi, vừa là trách nhiệm với bản thân, gia đình, cộng đồng và đất nước.
Xây dựng kế hoạch thực hiện và đẩy mạnh tuyên truyền, vận động người chưa tiêm vaccine hoặc tiêm chưa đủ liều cơ bản.
Các bậc phụ huynh khẩn trương tích cực cho con em đi tiêm chủng kịp thời, an toàn, khoa học, hiệu quả, đúng quy định.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội cũng giao Sở Lao động Thương binh và Xã hội, Đảng ủy khối các trường đại học.
Cao đẳng thành phố chủ động phối hợp với Sở Y tế, Thành đoàn Hà Nội chỉ đạo hướng dẫn các cơ sở giáo dục.
Đào tạo triển khai phương án đảm bảo an toàn phòng chống dịch covid mười chín tại cơ sở giáo dục và đào tạo.
Đảm bảo tổ chức cách ly, điều trị đối với các trường hợp học sinh, sinh viên nhiễm covid mười chín.
Sở Giáo dục và Đào tạo chủ trì phối hợp Sở Y tế, Ủy ban nhân dân các quận huyện thị xã chỉ đạo, tổng hợp ý kiến các nhà trường khẩn trương rà soát.
Đánh giá đảm bảo an toàn trong trường học với học sinh khối lớp 1 đến lớp 6 khi trở lại học trực tiếp trong thời gian qua.
Việc đề xuất giải pháp để nâng cao tỷ lệ học sinh lớp 7 đến lớp 12 học trực tiếp.
Báo cáo Ủy ban nhân dân thành phố trong ngày 25 tháng 2 năm.
2022 để xin ý kiến thường trực thành ủy xem xét chỉ đạo.
Cục Quản lý thị trường thành phố, Công an thành phố, Cục Thuế thành phố phối hợp với các sở, ngành, thành phố và Ủy ban nhân dân các quận, huyện, thị xã.
Tổ chức triển khai ngay việc kiểm tra, kiểm soát đối với các cơ sở cá nhân kinh doanh dược, sản phẩm, dịch vụ test covid mười chín.
Xử lý nghiêm các vi phạm về giấy phép, việc trục lợi, tăng đột biến giá, kinh doanh hàng kém chất lượng.
Hàng không rõ nguồn gốc theo quy định của pháp luật, đảm bảo quyền lợi của người tiêu dùng cũng như sức khỏe của cộng đồng, tránh gây bức xúc trong dư luận.
Như vậy, với những chỉ đạo sát sao cũng như nâng cao ý thức của người dân trong công tác phòng chống dịch.
Thì người dân sống trên địa bàn thành phố Hà Nội không cần phải lo sợ cực đoan không cần thiết.
Thưa quý vị và các bạn, số ca mắc mới tại Hà Nội liên tục tăng vọt, khiến hệ thống y tế nhiều lúc tắc nghẽn.
Cũng vì nhắn tin cho số Zalo của y tế phường Mai Động, quận Hoàng Mai không nhận được phản hồi.
Nhiều F0 tại đây dù người mệt lả vẫn phải ra phường xếp hàng đợi test để nhận được giấy chứng nhận F0 cho các thủ tục liên quan.
Đó là bài chia sẻ nhận được nhiều sự quan tâm của một F0 trên một diễn đàn mạng xã hội.
Theo như chủ nhân bài chia sẻ thì sau khi test tại nhà hai vạch dương tính.
Anh đã chụp ảnh gửi qua số Zalo của trạm y tế phường vào sáng 24 tháng 2, nhưng đợi mãi không phản hồi.
Số điện thoại của trạm trưởng và trạm phó y tế gọi liên tục không được.
Chiều cùng ngày anh phải đành ra phường xếp hàng đợi test.
Nguyên văn bài viết: F mệt, đứng không vững cũng phải xếp hàng, nộp phiếu chờ mua kit test.
Dù chúng tôi đã test nhanh hai vạch ở nhà, phường không công nhận kết quả người dân tự test.
Trong khi các thủ tục hồ sơ cho cơ quan hay bảo hiểm xã hội đều yêu cầu phải có chứng nhận.
Nên chúng tôi buộc phải ra phường, nhưng F0, F1 đứng lẫn nhau, nguy cơ lây chéo rất cao.
Một trường hợp khác ở phường Tương Mai, quận Hoàng Mai cũng tương tự.
Người dân dù test ở nhà hai vạch, nhưng phường yêu cầu cần phải mang bộ kit test ra test lại.
Thì mới được công nhận là F. Đến nay, sau 15 ngày, dù người bệnh đã khỏi Covid-19.
Ra phường test lại âm tính nhưng vẫn chưa được trả lại quyết định khỏi bệnh.
Đáng nói, nhiều người khác tại Hà Nội đã cho người dân được tự test tại nhà.
Nếu dương tính thì gọi điện báo cho y tế, sau đó sẽ được theo dõi và thông báo.
Qua Zalo của y tế phường.
Dù vậy, khi được hỏi vì sao F vẫn phải ra phường xếp hàng để test để được công nhận là F.
Mà không được gửi thông tin qua Zalo như một số địa bàn khác.
Ông Trần Văn Vịnh, Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường Mai Động hỏi lại.
Phường nào áp dụng? Chiều nay quận mới áp dụng quy định cho phép áp dụng gửi hình ảnh.
Qua trạm y tế. Cái này là quy định của ngành y tế, đề nghị gọi cho trạm trưởng trạm y tế.
Trên thực tế, số F quá đông, nhiều cán bộ trạm y tế cũng dương tính.
Khiến cho lực lượng y tế quá tải trầm trọng, thậm chí lúng túng trong công tác xét nghiệm.
Phân chia nhân viên y tế. Đơn cử phường Mai Động, dù số ca mắc mới mỗi ngày chỉ ghi nhận hơn 100 ca.
Song chỉ còn 4 nhân viên y tế làm việc, một số người khác đã mắc Covid-19.
Tuy nhiên, theo một chuyên gia y tế, việc yêu cầu F phải ra phường xếp hàng để test lại.
Để được công nhận là F rất phản khoa học do nguy cơ lây nhiễm cao cho những người xung quanh.
Người dân hoàn toàn có thể tự test tại nhà, quay video hoặc ra cơ sở y tế khác test.
Có dấu để được công nhận, gửi lại qua Zalo hoặc các kênh thông tin của phường để được công nhận.
Không nên áp dụng cứng nhắc các quy định, chuyên gia này chia sẻ.
Đáng chú ý, trong công điện hỏa tốc vào chiều qua, 24 tháng 2.
Chủ tịch Ubnd tp Hà Nội Chu Ngọc Anh đã yêu cầu các quận, huyện, thị xã trên địa bàn.
Tăng cường hiệu quả hoạt động của các trạm y tế và trạm y tế lưu động, hỗ trợ chăm sóc.
Theo dõi F tại nhà, nhất là địa bàn có mật độ dân cư cao, đảm bảo nhân lực, cơ sở thuốc.
Điều kiện vật chất, lực lượng y tế, kịp thời chuyển tuyến điều trị theo hướng dẫn phân luồng tiếp nhận.
Điều trị người bệnh COVID-19 của ngành y tế, đồng thời đảm bảo mọi người dân được tiếp cận nhanh nhất.
Với hệ thống y tế bằng nhiều hình thức tiếp cận, thành lập các nhóm Zalo, cung cấp số điện thoại nóng.
Thường xuyên liên hệ, cập nhật, trao đổi tại các khu dân cư, đảm bảo người dân nhận được tư vấn nhanh nhất.
Từ cán bộ y tế và lực lượng hỗ trợ.
Câu chuyện quá tải xét nghiệm và lúng túng với lượng F tăng vọt này.
Không chỉ xảy ra ở quận Hoàng Mai, Hai Bà Trưng mà các quận huyện khác nếu như không lên phương án hiệu quả hơn.
Trong bối cảnh số ca F tăng nhanh, các địa phương nên áp dụng việc xác nhận online.
Và hướng dẫn điều trị một cách đồng loạt, tránh trường hợp F sốt cao mệt mỏi.
Vẫn phải vật vờ cho đến lượt xét nghiệm như tình trạng đang xảy ra tại Hà Nội.
Theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Đắc Phu, tuy số liệu ca Covid-19 hiện nay tại Hà Nội.
Vẫn chưa phải là con số đánh giá thực tế, nhưng việc công bố vẫn cần thiết.
Điều này giúp cho ngành y tế thủ đô nắm bắt được tình hình cụ thể số F của từng vùng.
Để đưa ra những biện pháp phòng dịch phù hợp.
Ông Phu nói, dự báo số ca mắc quan trọng, làm công tác dịch tễ mà không nắm được số ca bệnh.
Thì sao dự báo được xu thế phát triển của dịch, đặc biệt là trong tình hình phức tạp, số ca bệnh tăng nhiều.
Nếu không có số liệu cụ thể, khi f tăng quá cao sẽ gây ra quá tải hệ thống y tế.
Chỉ khi biết số ca bệnh mỗi ngày, mỗi tháng bao nhiêu.
Thì cơ quan dịch tễ học mới đánh giá được dịch và đưa ra dự báo.
Do vậy, chúng ta vẫn phải thống kê báo cáo số ca bệnh.
Chuyên gia này cũng khẳng định việc thống kê số ca bệnh hàng ngày không chỉ với cả nước.
Mà còn với từng địa phương, thậm chí là từng quận, huyện, xã, phường đều rất quan trọng.
Nếu một xã phường không nắm rõ số ca mắc hàng ngày thì rất khó dự báo chính xác được tình hình.
Cũng như không thể đưa ra được những biện pháp phòng dịch phù hợp.
Đó là chưa kể, nếu không biết số ca bệnh khu vực mình đang sinh sống là.
Bao nhiêu, nhiều người dân sẽ có tâm lý chủ quan, buông lỏng khiến dịch bệnh càng phức tạp.
Chung quan điểm, Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Huy Nga, nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế bày tỏ.
Số liệu thống kê của Hà Nội hiện khoảng trên 5.000 ca một ngày, nhưng thực tế cho thấy con số này cao hơn.
Hiện xuất hiện nhiều F nhưng không phát hiện mình mắc bệnh hoặc có người bị bệnh nhưng không khai báo.
Dịch cũng đã lan sâu trong cộng đồng.
Không chỉ công sở, nơi đông người mà đang lây lan nhanh ở từng gia đình.
Nhưng ở khía cạnh dịch tễ học, Hà Nội vẫn cần thống kê, báo cáo số ca bệnh hàng ngày.
Để chủ động trong việc xây dựng kế hoạch phòng chống dịch bệnh.
Thay mặt Thường trực Thành ủy kết luận, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội Đinh Tiến Dũng lưu ý.
Tuyệt đối không được chủ quan bởi hiện nay các dịch vụ, du lịch, điểm di tích, danh lam thắng cảnh đã mở cửa trở lại.
Học sinh sinh viên trở lại học tập, thời tiết mưa lạnh khắc nghiệt kéo dài, tất cả đã làm tăng nguy cơ lây lan dịch bệnh. Ông Dũng yêu cầu tiếp tục kiên trì theo hướng.
Phân cấp, giao quyền thực hiện công tác phòng chống dịch covid mười chín cho các quận huyện thị xã, tuân thủ phương châm bốn tại chỗ.
Bí thư cấp ủy, chủ tịch Ủy ban nhân dân các quận, huyện, thị xã phải trực tiếp chỉ đạo và chịu trách nhiệm rà soát.
Nâng cao năng lực y tế tuyến cơ sở, lên phương án ở mức cao hơn, không để bị động, quá tải khi số ca mắc có thể gia tăng trong những ngày tới.
Hướng trọng tâm cần tập trung hiện nay là tiếp cận hướng dẫn hỗ trợ điều trị cho người dân nhanh nhất, sớm nhất có thể.
Nâng cao hơn nữa năng lực điều trị bệnh nhân ở tầng 2 và tầng 3.
Mục tiêu là nâng cao hiệu quả điều trị, giảm thiểu bệnh nhân chuyển tầng và tăng tỷ lệ chữa khỏi bệnh nhân nặng.
Về việc tổ chức cho học sinh sinh viên đi học trở lại, người đứng đầu Đảng bộ Hà Nội yêu cầu ban cán sự đảng.
Ủy ban nhân dân thành phố chỉ đạo ngành giáo dục và đào tạo, các địa phương rà soát, bảo đảm phương án tổ chức học trực tiếp thực sự hiệu quả.
Bảo đảm an toàn, nâng cao tỷ lệ học sinh đã tiêm đủ hai mũi vaccine đến lớp.
Các học viện, trường đại học, cao đẳng, cung cấp nghề phối hợp chặt chẽ với chính quyền cơ sở trong quản lý hỗ trợ sinh viên, học viên.
Tuyên truyền, vận động lan tỏa tinh thần tương thân tương ái, trách nhiệm xã hội đối với các chủ cho thuê trọ.
Đảm bảo chỗ ở cho sinh viên, học viên trong trường hợp trở thành F1, F.
Bí thư Hà Nội cũng yêu cầu 15 đoàn kiểm tra của Ban Thường vụ Thành ủy, các đoàn kiểm tra chuyên ngành tiếp tục bám sát địa bàn cơ sở.
Tăng cường kiểm tra, giám sát, bảo đảm hiệu lực, hiệu quả hoạt động của cả hệ thống chính trị, giữ vững thế trận phòng chống dịch của Hà Nội.